Theo quy định mới, công an các xã phường thị trấn sẽ tiếp nhận và duyệt cấp giấy đi đường có mã nhận diện QR cho các nhóm cán bộ, công nhân viên chức trực tiếp thực hiện các hoạt động dịch vụ công ích thiết yếu.
Người làm việc trong các cơ quan tổ chức doanh nghiệp và các trường hợp cấp thiết khác phục vụ thực hiện các hoạt động công vụ, công ích thiết yếu.
Trong sáng ngày hôm nay, nhiều cá nhân tổ chức thuộc các doanh nghiệp đã đến trụ sở công an địa bàn để hoàn tất các thủ tục cần thiết, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Sáng nay.

Trụ sở công an phường Mễ Trì, Nam Từ Liêm, Hà Nội. Ngay từ sáng sớm đã có nhiều người đến đăng ký làm thủ tục giấy đi đường. Khi người dân.
Cán bộ chiến sĩ thường xuyên túc trực cả ngày lẫn đêm để kiểm tra thông tin, trả lời từng địa chỉ mail, hồ sơ gửi đến để kịp thời cấp giấy đi đường cho đúng đối tượng.